Tiên lựa chọn. Thưa quý vị, không thể phủ nhận được tính hấp dẫn của việc đầu tư vào đất nền đối với các nhà đầu tư.
Thời gian qua, thị trường ghi nhận sự phát triển mạnh mẽ của thị trường đất nền vùng ven.
Đặc biệt ở các tỉnh thành phía Bắc như Bắc Ninh, Hưng Yên, Vĩnh Phúc, Lào Cai.
Vậy thực tế, diễn biến của thị trường này ra sao? Sau đây là ghi nhận của phóng viên chương trình.
Báo cáo mới công bố của Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho thấy.
Thị trường bất động sản tại thành phố Bắc Ninh, Hưng Yên, khu vực phố Nối, Bắc Giang, Thái Nguyên, Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
Có dấu hiệu nóng hơn từ cuối năm ngoái.
Hàng loạt các dự án mới được giới thiệu ra thị trường đến từ các nhà đầu tư lớn như Tiana, Hòa Phát.
Trong đó một số khu vực có tỷ lệ thanh khoản từ 70 đến 80.
Tỷ lệ họ thực hiện giao dịch qua các sàn thì theo đánh giá đều có cái sức hấp thụ tại các dự án này lên đến trên 80%.
Trong giai đoạn vừa qua.
Đặc biệt là đất nền ở các vùng ven đô hoặc là các cái tỉnh phía Bắc của chúng ta.
Có thể nói là phát triển rất là mạnh.
Nhưng mà tuy nhiên thì ra đến đâu chúng ta vẫn bán hết đến đó.
Việc đất nền các tỉnh phía Bắc đang ngày càng có sức hấp dẫn đối với các chủ đầu tư là nhờ vào rất nhiều yếu tố.
Đầu tiên phải kể đến đó là nhu cầu về nhà ở, dịch vụ xuất phát từ các khu công nghiệp.
Các nhà máy sản xuất lớn được đặt tại các địa phương này.
Tôi nói ví dụ như là Bắc Ninh hoặc là Thái Nguyên.
Khi có các nhà đầu tư lớn họ về các khu công nghiệp, họ về họ mở nhà máy, họ xây dựng.
Đồng nghĩa với việc là nó sẽ có một số lượng lớn các cái dân nhập cư từ các nơi về đó để làm việc và sinh sống.
Và nó sẽ phát sinh ra là cái nhu cầu về dịch vụ ở xung quanh đó.
Và dịch vụ tăng lên thì đồng nghĩa với việc là cái giá trị.
Nghĩa là cái bất động sản khi được đưa lên nó giá trị ở đó.
Nhu cầu không chỉ đến từ các lao động của các doanh nghiệp.
Chúng ta có thể thấy việc đô thị hóa tại Việt Nam diễn ra rất phổ biến.
Và việc được đầu tư về hạ tầng đô thị cùng những nhu cầu về một cuộc sống văn minh hơn.
Cũng là yếu tố thúc đẩy sự phát triển của thị trường đất nền tại các tỉnh phía Bắc.
Bởi vì ngoài cái cơ chế mà tỉnh cũng đang khá là tạo điều kiện.
Thì cái nhu cầu thực sự về nhà ở của người dân mà mong muốn là sống trong một cái những cái khu đô thị nó hiện đại.
Hoặc là những cái có cái khu vực nó có hạ tầng đồng bộ.
Mức giá chênh lệch lớn của thị trường đất nền các tỉnh so với Hà Nội.
Cũng là yếu tố đầy hấp dẫn khiến thị trường này sôi động.
Nó chỉ xoay quanh ở trên dưới 10 triệu một mét, thậm chí có chỗ thấp hơn.
Một cái miếng đất 100 mét như ở các thành phố thì ít nhất nó phải 20-30 tỷ.
Những cái khu mà trung tâm, cái ngoại ô thì ít nhất nó phải dăm 7 tỷ.
Nhưng mà đối với các cái tỉnh xung quanh thì chúng ta thấy là nó chỉ là dăm trăm, 1 tỷ.
Hoặc là thậm chí hơn 1 tỷ một cái khu đất đấy.
Thì so cái giá thì phải nói là nó chênh lệch nhau rất nhiều.
Với những yếu tố hấp dẫn.
Không thể phủ nhận của thị trường đất nền tại các tỉnh.
Từ cuối năm ngoái, nhiều công ty lớn đã mở rộng đầu tư.
Phân phối tại Hưng Yên, Vĩnh Phúc, Bắc Ninh.
Ngay những địa phương không có nhiều dự án trong quý 1 như Hải Dương.
Thái Bình, Hải Phòng, Thanh Hóa, Lào Cai, Nghệ An.
Các chủ đầu tư cũng đang hoàn thiện pháp lý.
Chuẩn bị giải phóng mặt bằng, triển khai hạ tầng để trong quý tới sẽ ra mắt dự án.
Hy vọng đây sẽ là tín hiệu khả quan cho thị trường bất động sản tại các tỉnh này.
Trước những hấp dẫn của thị trường đất nền tại các tỉnh thành phía Bắc.
Bên cạnh nhu cầu thực thì có một lượng lớn những nhà đầu tư đang đón đầu thị trường.
Tìm kiếm cơ hội đầu tư.
Vậy việc làm này cần có những sự tính toán ra sao?
Và nó sẽ tác động như thế nào đến thị trường bất động sản tại các khu vực này?
Thời gian qua, thị trường ghi nhận sự chuyển biến mạnh mẽ về kinh tế.
Tại một số tỉnh thành như Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Lào Cai, Hưng Yên, Thái Nguyên.
Điều này khiến nhiều người kỳ vọng rằng trong tương lai giá đất sẽ tăng lên.
Đặc biệt khi các dự án lớn đi vào hoạt động. Thứ nhất là cái nhu cầu của nhà chung cư ở các cái đô thị hầu như là nó cũng đang là bão hòa. Đấy. Hai nữa là cái xu thế người ta muốn là đầu tư đất nền nó có hai mục đích. Thứ nhất là người ta
Cái giá trị gia tăng. Cái thứ hai là người ta có thể là sử dụng trong thời gian lâu, hoặc là có thể là đời cha mua đất đời con xây nhà chẳng hạn đấy. Tôi nói là cái tích lũy. Tôi cho rằng là ở đây các cái nhà đầu tư thứ cấp để mà chờ cái giá trị gia tăng cũng phải chiếm tới 30.
Tối thiểu là 30% và thậm chí cao hơn.
Một nguyên nhân khác khiến cho các nhà đầu tư đổ dồn về các tỉnh này mua đất.
Cũng bởi họ nắm bắt được nhu cầu thực của khách hàng.
Đây là yếu tố chắc chắn cho tính thanh khoản và lợi nhuận của các nhà đầu tư.
Rất nhiều nơi bây giờ ở các tỉnh, các phần đất nền nó cũng được phát triển.
Tuy nhiên thì nó vẫn có một số những cái địa bàn.
Theo tôi đánh giá.
Là đang được làm giá, đang được thổi bong bóng lên để tạo.
Gọi là họ có cái xu hướng gọi là ăn theo.
Tôi nghĩ là cái xu hướng đô thị hóa là xu hướng tất yếu.
Cho nên là việc mà nhu cầu phát triển về nhà ở các khu vực trung tâm.
Ở các thành phố, các địa phương ấy, là nó nhu cầu thực.
Và cũng trên cơ sở nhu cầu thực đấy.
Thì một số người có thể là nắm bắt được cái nhu cầu thực đấy.
Thì họ có cái động tác gom hàng này kia các thứ.
Đó là quy luật của thị trường thôi.
Nếu mà không có phát sinh nhu cầu thực.
Thì những cái việc mà để có thể mà trong dài hạn mà để mà đẩy giá lên được.
Hoặc là đưa những cái giá trị nó nâng lên ấy thì nó rất là khó.
Rõ ràng hiện tượng thổi giá sẽ làm nhiễu loạn thị trường.
Và ảnh hưởng không nhỏ đến sự phát triển lành mạnh của bất động sản.
Chưa kể đến việc các nhà đầu tư ôm hàng tăng giá.
Thì người có nhu cầu thực sẽ không thể mua những sản phẩm này với giá trị ban đầu nữa.
Bên cạnh đó, việc đầu tư ồ ạt theo tâm lý đám đông.
Sẽ như con dao hai lưỡi đẩy các nhà đầu tư vào nhiều rủi ro.
Là cái mà tôi muốn khuyến nghị các nhà đầu tư là.
Trước khi mình quyết định đầu tư thì mình nên tìm hiểu kỹ.
Xem tương lai cái khu vực đó về quy hoạch nó sẽ được làm gì ở đó.
Và xung quanh đó tương lai thì nó liệu nó có những cái khu công nghiệp.
Hay khu nhà máy hay nó có những cái phát triển gì định hướng mới của thành phố.
Nó có thể nó tiềm ẩn những cái triển vọng.
Sau này cái khu đó nó sẽ trở thành cái khu sầm uất tấp nập.
Nếu như chúng ta để phát triển một cách tràn lan không kiểm soát.
Hoặc là chúng ta không có cái cơ cấu hợp lý.
Thì đến một lúc nào đó nó sẽ bất cập.
Và cái hệ quả là những nhà đầu tư sẽ có những cái thiệt hại.
Sự sôi động của thị trường đất nền các tỉnh thành phía Bắc vừa mới bắt đầu.
Nhưng nếu không có những quy hoạch bài bản.
Thì với sự hạn chế về quỹ đất.
Chúng ta sẽ phải đối mặt với nhiều hệ lụy.
Như bài học nhãn tiền từ các nước phát triển khác.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Thị trường Bất động sản ngày hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình.
Thị trường bất động sản, phòng phóng sự và phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.